Thưa quý vị, Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa phá vụ án mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, bắt giữ ba đối tượng có liên quan.
Nhóm này còn hoạt động đòi nợ thuê và sử dụng súng để đe dọa đối phương.
Tối ngày 25 tháng 7, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu bắt quả tang Nguyễn Phường.
Trú tại quận Sơn Trà vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 10 viên thuốc lắc và hai gói ketamin.
Tiếp tục mở rộng, chỉ ít giờ sau, lực lượng công an bắt và khám xét chỗ ở của đối tượng Phạm Thanh, chú quận Hải Châu.
Thu giữ hơn 300 viên thuốc lắc, 7 gói tinh thể rắn màu trắng, 19 viên đạn và một khẩu súng.
Tiếp đó vào khoảng giờ 15 phút ngày 26 tháng 7, tại gần nhà của Thanh, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Tiếp tục bắt quả tang Phạm Hà Thanh Thiện, chú tại quận Thanh Khê, thu giữ một gói ma túy loại ketamin.
Hiện công an quận Hải Châu đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tại các tỉnh biên giới vẫn nóng tình trạng mua bán người.
Mới đây, Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lương Thị Toàn, sinh năm 1900.
Và Mong Thị Nghệ sinh năm 1990, cùng chú tại xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn về tội mua bán người.
Đầu tháng 7 năm 2023, Công an huyện Kỳ Sơn tiếp nhận đơn tố giác của một phụ nữ trú.
Tại bản Siêng Thù, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn về việc bị hai đối tượng lừa sang Trung Quốc bán lấy chồng.
Sau khi thu thập đầy đủ các tài liệu chứng cứ, công an huyện Kỳ Sơn đã bắt giữ hai đối tượng là Lương Thị Toàn và Mong Thị Nghệ.
Cùng chú tại xã Chiêu Lưu về hành vi mua bán người.
Trước đó vào khoảng tháng 3 năm 2018, Lương Thị Toàn lúc đó lấy chồng tại Trung Quốc trở về Việt Nam.
Và gặp Mong Thị Nghệ đặt vấn đề tìm người đưa sang Trung Quốc.
Các đối tượng đã tiếp cận dụ dỗ đưa người phụ nữ trên vượt biên trái phép và bán cho một người đàn ông Trung Quốc.
Sau đó Mong Thị Nghệ được Toàn chia số tiền hơn 20 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Có thể thấy nạn nhân của tội phạm mua bán người có thể là bất cứ ai.
Bởi lợi dụng vào sự nhẹ dạ cả tin, thiếu hiểu biết của người dân khiến cho nhiều người dễ dàng nghe theo lời dụ dỗ của các đối tượng xấu.
Đặc biệt là ở khu vực miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Nhiều phụ nữ và trẻ em đã trở thành nạn nhân của những đường dây mua bán người.
Và không ít trong số họ đã phải sống cuộc sống khổ sở, cơ cực, chôn vùi tuổi thanh xuân nơi đất khách quê người.
Và câu chuyện của các nạn nhân tại huyện miền núi Nam Giang, tỉnh Quảng Nam ngay sau đây.
Sẽ là một bài học cảnh tỉnh cho nhiều người từ vấn nạn mua bán người.
Được giải cứu cách đây vài tháng, người phụ nữ này vẫn chưa thoát khỏi nỗi ám ảnh. Hai.
Tuổi, bị dụ dỗ tin vào lời hứa.
Về giấc mơ đổi đời, chị quyết định ra Hà Nội tìm việc làm.
Với mức lương 6 triệu đồng một tháng, thời điểm năm 2010.
Kể từ đây, cuộc đời của chị bước sang một trang mới.
Từ một cô gái vô tư hồn nhiên, chị bị lừa bán sang nước ngoài.
Bức ép lấy chồng, sinh con ngoài ý muốn.
Đến tận Quảng Tây họ bảo là không nghe lời thì họ đánh á.
Nó là không nghe lời thì họ đánh.
nói là không nghe lời thì họ đánh
Không biết đi đâu về đâu cho nên cứ theo đó đó.
Theo mấy người đi cùng.
Sợ đánh này kia mình bị chết rồi, thôi rồi.
Phải nghe lời họ thôi.
Sống mang tiếng làm vợ người ta nhưng thực chất là bị cầm tù, vắt kiệt sức lao động.
Sợ hãi, tuyệt vọng sau nhiều ngày bị giam giữ.
Không biết mình sẽ đi đâu về đâu, chị đành thuận theo số phận.
Suốt ngày bị đánh đập, bỏ đói.
Hành hạ cả về thể xác lẫn tinh thần với chị nhiều vô kể.
Năm 2013, vì tin vào lời dụ dỗ của đối tượng, 11 cô gái tại huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam đã bị lừa bán sang nước ngoài.
Các cô gái này đều nằm trong độ tuổi từ 16 đến 30. Những nạn nhân.
Là không hình dung được cái câu chuyện đường đi mà chỉ biết là lên xe là ngồi á.
Khi họ phát hiện là họ được qua tới bên biên giới của Trung Quốc và vô trong lãnh thổ của Trung Quốc.
Và bán với hầu như là với giá là cỡ khoảng là 3.000, cỡ 3 vạn nhân dân tệ thì tương đương với khoảng 90 triệu đồng trên một nạn nhân.
Từ năm 2012 đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố điều tra 9 vụ 17 bị can.
Về tội mua bán người và mua bán trẻ em, tổng số nạn nhân lên đến 16 người.
Điểm chung của các đối tượng đều sử dụng chiêu trò dụ dỗ núp bóng việc nhẹ lương cao cùng lời hứa về một miền đất hứa.
Ngoài chiêu trò này, theo cơ quan công an, hiện nay đường dây mua bán người còn núp bóng hình thức chuyển tiếp nhân viên từ cơ sở này sang cơ sở khác.
Hiện nay có phổ biến là những đối tượng lợi dụng các nhân viên karaoke chuyển tiếp từ bên cơ sở kinh doanh karaoke này sang cơ sở karaoke khác.
Thì sẽ có những cái khoản phí.
Và nó biến tướng thành cái khoản phí đó là khoản phí để mua bán người.
Hiện nay trên địa bàn huyện Nam Giang nó vẫn còn 2-3 nạn nhân vẫn còn ở bên Trung Quốc chưa được giải cứu.
Qua đây thì cũng là một lời cảnh tỉnh cho người đồng bào dân tộc thiểu số ở đây.
Đầu tiên là không được nhẹ dạ cả tin vào người lạ.
Và phải nắm chắc mọi chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, pháp luật nhà nước.
Hiện nay tội phạm mua bán người hoạt động với phương thức thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Do đó mỗi người dân, đặc biệt là đồng bào vùng cao, cần nhận diện rõ thủ đoạn, không tin vào lời dụ dỗ đường mật để không trở thành nạn nhân của mua bán người.
Với hành vi cố ý gây thương tích, ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Hiếu, Võ Quang Lượng và Lê Văn Bảo.
Trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Riêng đối với đối tượng Hồ Tấn Hiển và Vũ Lê Thanh được cho gia đình bảo lãnh.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước giữa Hiếu và Bùi Thanh Luân, khoảng 16 h ngày 29 tháng 4 năm 2022, Luân đã cùng nhóm bạn tìm gặp Hiếu để giải quyết mâu thuẫn.
Khi vừa tới nơi, Luân liền bị Hiếu, Lượng và Hiển dùng dao tự chế đâm chém nhiều nhát vào người gây thương tích.
Lúc này thì Bảo và Thanh cũng chạy đến lao vào đánh Luân, rồi cùng cả nhóm mang theo hung khí bỏ trốn khỏi hiện trường.
Luân bị vào viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 20%.
Trong thời gian chờ kết quả điều tra, đêm ngày 5 tháng 7 năm 2023, nhóm của Hiếu lại tiếp tục tụ tập cùng với hàng chục thanh thiếu niên khác sử dụng hung khí để chuẩn bị đánh nhau.
Thì bị lực lượng công an phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc phát hiện, ngăn chặn kịp thời, thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Liên quan tới vụ gây rối trật tự công cộng với sự tham gia của khoảng 100 đối tượng xảy ra vào tháng 12 năm 2022.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương vừa tiếp tục khởi tố bị can.
Bắt giam thêm 10 đối tượng cùng trú tại huyện Thanh Hà và thành phố Hải Dương.
Cụ thể vào cuối tháng 11 năm 2022, nhóm đối tượng ở thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương và thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh về thành phố Hải Dương chơi.
Đã xảy ra mâu thuẫn với một số thanh niên trên địa bàn thành phố Hải Dương chưa xác định rõ danh tính.
Sau đó nhóm này đã lập nhóm kín trên mạng xã hội để tụ tập lôi.
Các nhóm khác ở địa bàn thành phố Uông Bí, thành phố Chí Linh, huyện Thanh Hà và huyện Nam Sách, hẹn tối ngày 17 tháng 12 năm 2022.
Mang theo hung khí gồm tuyếp sắt đinh ba, phóng lợn, dao kiếm, vỏ chai bia sang địa bàn thành phố Hải Dương để gây sự giải quyết mâu thuẫn.
Nên mới dẫn đến vụ việc đáng tiếc trên.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố 73 bị can, trong đó đã bắt tạm giam gần 30 bị can.
Số còn lại do phạm tội trong trường hợp dưới 18 tuổi đã được áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Xử phạt vi phạm hành chính 12 trường hợp và đang tiếp tục xác minh hơn 10 trường hợp khác có liên quan.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã phối hợp khống chế thành công đám cháy.
Tại tiểu khu 4A, rừng Nam Hải Vân, phường Hòa Hiệp Bắc.
Vào khoảng 8 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã phát hiện có đám cháy tại tiểu khu 4A ngay sát đường sắt Bắc Nam.
Đây là khu vực nằm ngoài quy hoạch ba loại rừng, không còn là đất nông nghiệp.
Khoảng 150 người gồm các lực lượng kiểm lâm, biên phòng, quân đội, công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cùng lực lượng tại chỗ của địa phương đã tích cực phối hợp dập lửa.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Ước tính ban đầu diện tích cháy là khoảng 0,7 ha.
Cây bị cháy là cây bụi, lau lách, không gây thiệt hại về tài sản.
Trưa nay, một trụ điện gió trên địa bàn xã Bình Thạnh, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Trị giá hàng chục tỷ đồng đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày, người dân tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 1.
Đoạn qua xã Bình Thuận, huyện Tuy Phong đã phát hiện khói đen bốc cao.
Lúc này gió thổi mạnh, lửa cháy dữ dội kèm theo tiếng nổ từ tua bin cao 80 mét.
Thuộc nhà máy điện gió Phong Điện 1.
Sau khi nắm bắt thông tin, địa phương đã huy động lực lượng địa phương.
Cùng với cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến hiện trường khống chế ngọn lửa.
Thưa quý vị, theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, trước 17 giờ chiều ngày hôm nay 26 tháng 7.
Các trường phải cập nhật công bố mức điểm sàn đại học trên hệ thống.
Các trường đại học và trường cao đẳng khối ngành sư phạm và sức khỏe.
Sẽ phải công bố điểm sàn.
Theo phương thức xét tuyển dựa trên điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đây là hai khối ngành đặc thù được Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định.
Ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào riêng.
Trên cơ sở điểm sàn chung do bộ quy định, các trường sẽ quy định mức điểm sàn riêng.
Cho từng ngành của trường, đảm bảo không thấp hơn điểm sàn chung.
Kính thưa quý vị, ngày 26 tháng 7, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Cùng Ban Thanh niên Công an Nhân dân phối hợp với tỉnh đoàn Công an tỉnh Tây Ninh.
Tổ chức lễ thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ và các hoạt động sinh hoạt chính trị an sinh xã hội.
Tại đây, hơn 300 đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân đã dâng hương, dâng hoa.
Tại khu di tích lịch sử Ban An ninh Trung ương Cục Miền Nam, Trung ương Cục Miền Nam.
Và bia tưởng niệm căn cứ Đoàn Thanh niên Nhân dân Cách mạng Hồ Chí Minh tại Tây Ninh.
Và tổ chức khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho 300 người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Thăm, tặng 300 phần quà cho các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Đối tượng chức sắc trong vùng dân tộc, tôn giáo tại huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.

Dân cũng đang có những cái hoạt động hết sức là ý nghĩa, thiết thực kỷ niệm.

cũng như người đi trước đối gót người đi theo sau vậy đó mà

Trong đó thì chúng tôi tổ chức cái hành trình là hành quân theo bước chân những người anh hùng.
Bằng cái việc là tổ chức sinh hoạt chính trị, các hoạt động tình nghĩa xã hội, hoạt động thắp nến trên các anh hùng liệt sĩ.
Qua những hoạt động này thì chúng tôi mong muốn được giáo dục ý thức chính trị, giáo dục truyền thống cách mạng cho các bạn đoàn viên thanh niên.
Đặc biệt hơn nữa là trong bối cảnh hiện nay, chúng tôi mong muốn được giáo dục cái trách nhiệm xã hội của mỗi thanh niên công an đối với cộng đồng, đối với xã hội.
Những ngày tháng 7 này, với nhiều hoạt động tri ân các thương binh liệt sĩ, gia đình chính sách diễn ra ý nghĩa trên cả nước.
Không thể không nhắc tới những tấm gương liệt sĩ công an đã hy sinh thầm lặng giữa thời bình.
Tấm gương hy sinh của các chiến sĩ luôn nhắc nhở mỗi cán bộ chiến sĩ công an hôm nay phải sống, làm việc và chiến đấu hết sức mình.
Vì sự bình yên của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đã hơn 3 tháng kể từ ngày Trung tá.
Nguyễn Xuân Hào hy sinh, thẳm sâu trong trái tim người cha này nỗi đau vẫn như mới.
Trung tá Nguyễn Xuân Hào, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự, công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Hy sinh khi thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông và phòng chống tội phạm trên tuyến đường tỉnh 823.
Đoạn qua xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa, để lại trong lòng người thân khoảng trống không thể nào bù đắp được.
Con tôi mất đi thì một cái sự mất mát rất to lớn.
Nhưng mà trong khi làm cái đám tang của nó là tôi cũng một phần nào để an ủi lại.
Có từ bộ công an nè, rồi có sở công an nè, rồi có công an huyện là ban chỉ huy cùng với các đồng đội đến để tổ chức một cái lễ tang rất là long trọng.
Rồi về tôi suy nghĩ lại, tôi với bả thì cũng tâm sự nhau thôi.
Sự hy sinh của nó phải nói là một cái niềm vinh dự, rất là vinh dự.
Sự hy sinh đầy ý nghĩa của con trai vì bình yên, hạnh phúc của người dân.
Cũng chính là động lực để người cha, người mẹ của thiếu tá Lê Huỳnh Nhật Minh.
Sinh năm 1989, Phó trưởng công an xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Cùng nhau vượt qua mất mát, đau thương.
Đồng chí Minh hy sinh trong một cuộc chiến không kém phần gay go, ác liệt khác.
Cuộc chiến với đại dịch Covid-19.
Nghĩ là con vẫn còn ở đây bên mẹ đây.
Con chỉ đi công tác thôi chứ con không có mất đi đâu hết.
Đối với gia đình thì đối với Nhật Minh.
Nó cống hiến và hy sinh vậy thì cũng rất là niềm vinh dự và hãnh diện của gia đình.
Có một đứa con hết lòng vì nước, vì dân, không quản ngại khó khăn.
Gian khổ và hy sinh để phục vụ cho Tổ quốc, phục vụ cho nhân dân.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng những hiểm nguy bất trắc thì luôn còn đó.
Có thể đặt người chiến sĩ công an nhân dân giữa lằn ranh sinh tử ở bất.

Tháng 7 này, cùng với cả nước, lực lượng công an nhân dân đã có nhiều hoạt động ý nghĩa.
Thiết thực hướng tới các gia đình thương binh, liệt sĩ, gia đình có công với cách mạng.
Bằng tất cả tình cảm, lòng biết ơn và trách nhiệm của những người ở lại.
Cục Ngoại tuyến đã chỉ đạo cho đoàn thanh niên, hội phụ nữ phối hợp với các đơn vị trong lực lượng công an.
Đã tổ chức nhiều cái chương trình hoạt động về nguồn, tổ chức thăm, tặng quà cho mẹ Việt Nam anh hùng.
Gia đình chính sách cũng như là thương binh liệt sĩ để giáo dục truyền thống cho lực lượng đoàn viên thanh niên.
Thực hiện tốt cái nhiệm vụ để hun đúc tinh thần thi đua ái quốc cũng như thực hiện cái lời Bác Hồ dạy.
Tấm gương hy sinh anh dũng của các liệt sĩ công an nhân dân vừa qua chính là sự khẳng định tinh thần phục vụ.
Quên mình vì nước, vì dân của lực lượng công an.
Cũng là động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân hôm nay luôn cảm thấy biết ơn.
Tự hào về truyền thống vẻ vang của lực lượng để sống xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Sáng ngày 26 tháng 7, Ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Bình Dương.
Đã tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cấp tỉnh năm hai nghìn.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn An Sơn Bình Dương Logistics.
Buổi diễn tập tổng cộng có 12 đơn.
Vị trên địa bàn tỉnh tham gia với 400 người và 34 phương tiện gồm xe, tàu, cano, xuồng phao các loại.
Tình huống giả định là container vận chuyển hàng và xà lan tải trọng lớn bốc cháy khi đang xuất nhập hàng tại cảng An Sơn.
Các lực lượng tham gia diễn tập phải nhanh chóng dập tắt đám cháy.
Đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người, phương tiện tham gia.
Đồng thời không làm ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của cơ sở.
Phát biểu tại buổi diễn tập, Đại tá Nguyễn Thanh Điệp, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tỉnh Bình Dương đánh giá các đơn vị tham gia diễn tập đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Thông qua kết quả của những buổi diễn tập thế này nhằm kiểm tra khả năng huy động lực lượng.
Phương tiện ứng phó sự cố cháy nổ của các cơ quan, đơn vị, cơ sở trên địa bàn tỉnh tham gia giải quyết các tình huống sự cố, tai nạn.
Trường Đại học Luật Tp Hcm đã công bố ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào đối với phương thức xét kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Để tuyển sinh các ngành đào tạo trình độ đại học hình thức chính quy.
Mức điểm sàn áp dụng đối với thí sinh ở khu vực 3 là mức điểm tối thiểu không nhân hệ số của các tổ hợp xét tuyển.
Và đã bao gồm điểm ưu tiên, khu vực đối tượng theo quy định nêu trong quy chế tuyển sinh của Bộ Giáo dục Đào tạo và của trường.
Điểm trúng tuyển được xác định theo nguyện vọng đăng ký từ cao xuống thấp cho đến hết chỉ tiêu và không thấp hơn điểm sàn theo quy định.
Điểm trúng tuyển được xét bình đẳng, chỉ dựa vào tiêu chí là điểm xét tuyển, đã bao gồm điểm ưu tiên, không phân biệt thứ tự của nguyện vọng đăng ký.
Nhà trường cho biết đã xây dựng đề án học phí của năm 2023, 2024 và những năm tiếp theo và được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Mức thu học phí đối với sinh viên chính quy trình độ đại học năm học 2023-2024 giao động từ 31 triệu đồng đến 165 triệu đồng mỗi năm.
Tùy ngành nghề đào tạo.
Cho đến đầu giờ chiều ngày 26 tháng 7, Công an huyện Bình Chánh, Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường vụ 5 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước đô thị Thành phố Hồ Chí Minh bị ngạt khí khiến một người tử vong và 4 người bất tỉnh phải nhập viện cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 9 giờ, nhóm công nhân mở nắp cống số 3A20 đường Trần Văn Dầu.
Xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh để vớt rác nhằm khơi thông dòng chảy, giảm ngập úng một số tuyến đường.
Cống này rộng khoảng 1,2 m, sâu hơn 2 m, có nước ngập ngang ngực.
Trong lúc vớt rác thì 5 người bị ngạt khí.
Những người ở trên thấy đồng nghiệp bất tỉnh phía dưới đã báo cho lực lượng chức năng, đồng thời tìm cách cứu nạn nhân.
Tới hiện trường, các chiến sĩ thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh.
Đã sử dụng bình dưỡng khí, mặt nạ phòng độc xuống dưới cống đưa các nạn nhân lên.
Vụ việc khiến một công nhân tử vong, bốn người khác phải đưa vào bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận định nguyên nhân có thể do ngạt khí metan và hydro sulfur H2S.
Theo các chuyên gia, dưới giếng ống cống là các không gian kín nên có ít oxy.
Đặc biệt các đường ống còn có nhiều chất thải độc hại và xác các loại động vật phân hủy.
Dẫn đến sản sinh nhiều khí H2S và CO.
Khi hít phải khí này trong môi trường thiếu oxy, nạn nhân dễ hôn mê trong vài giây.
Dẫn đến chưa kịp phản ứng để tự thoát ra ngoài.
Công an tp Hcm đã hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị truy tố bị can Đặng Thị Hàn Ni.
Và Trần Văn Sĩ về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Công an tp Hcm xác định bị can Đặng Thị Hàng Ni đã có 4 phát ngôn đưa lên mạng xã hội.
Các thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của cá nhân tổ chức.
Trái quy định pháp luật, vi phạm điều 17 luật an ninh mạng.
Đối với bị can Trần Văn Sĩ đã đăng thông tin sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân.
Xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của công ty cổ phần Đại Nam, đưa nội dung bịa đặt sai sự thật.
Xâm phạm danh dự uy tín nhân phẩm của cá nhân ông Huỳnh Uy Dũng.
Xúc phạm nghiêm trọng danh dự nhân phẩm uy tín của bà Nguyễn Phương Hằng.
Hiện bị can Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ vẫn đang bị tạm giam.
Công an quận 1 tp Hcm cho biết vừa tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn.
Qua đó phát hiện 7 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke không có giấy phép.
Khi lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện nhiều vi phạm như bên trong các phòng karaoke.
Được trang trí nhiều thiết bị điện tử, đèn chiếu sáng, bàn ghế đều là vật liệu dễ gây cháy nổ.
Thông báo lối thoát hiểm sơ sài.
Bên cạnh đó còn phát hiện một số cơ sở dù không được phép.
Nhưng núp bóng dưới nhiều hình thức kinh doanh khác nhau để hoạt động bất chấp quy định pháp luật.
Một cơ sở cản trở yêu cầu kiểm tra của người thi hành công vụ theo quy định của pháp luật.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng SHT KTV, địa chỉ số 14 Nguyễn Thái Học, phường Cầu Ông Lãnh, quận 1.
Hiện công an quận 1 đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, lừa đảo chiếm đoạt tài sản số tiền hơn 15 tỷ đồng.
Cặp vợ chồng Nguyễn Phước Hùng và Hoàng Thị Hồng Nhạn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra, vợ chồng Nhạn Hùng có quan hệ thân thiết với một người phụ nữ trú tại quận Liên Chiểu.
Vì tin lời của Nhạn và Hùng, vợ chồng người phụ nữ trên đã cho Nhạn và Hùng mượn tổng cộng hơn 15 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau đó thì vợ chồng người bị hại không thấy trả lại tiền nên đã trình báo cơ quan công.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam Lê Văn Danh.
Sinh năm 1996, trú tại tỉnh Kiên Giang để điều tra về tội vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào khoảng giờ ngày 23 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành đang tuần tra trên tỉnh lộ 927 C.
Đoạn thuộc ấp Phú Đông, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành, phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 66A 22106 do Lê Văn Danh điều khiển.
Đang đổ bên đường.
Có dấu hiệu khả nghi nên tiến hành kiểm tra, phát hiện trên phương tiện có 4.470 bao thuốc lá điếu các loại.
Nhãn hiệu nhập lậu và trong các bịch ni lông và bao tải.
Bước đầu thì Danh khai nhận vận chuyển thuê số thuốc lá cho một người không rõ danh tính từ huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Về thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang với giá 1,5 triệu đồng, còn xe ô tô là thuê của người quen.
Tòa án Nhân dân huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam mở phiên tòa xét xử.
Tuyên phạt hai đối tượng 13 năm tù giam về hành vi nuôi và nhốt, buôn bán trái phép nhiều cá thể rùa quý hiếm.
Trong đó thì bị cáo Huỳnh Thị Kim Cương, 55 tuổi, trú tại xã Bình Nguyên, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, lãnh án 10 năm tù.
Và bị cáo Nguyễn Thị Yến, trú tại thị trấn Khâm Đức, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam, 3 năm tù.
Theo cáo trạng, ngày 4 tháng 10 năm 2021, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã bắt quả tang đối tượng Huỳnh Thị Kim Cương có hành vi nuôi nhốt trái phép 12 cá thể rùa các loại tại nhà riêng.
Trong đó có 10 cá thể rùa hộp trán vàng miền Trung và hai cá thể rùa đầu to.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng xác định Nguyễn Thị Yến đã buôn bán trái phép 5 cá thể rùa hộp trán vàng miền Trung.
Và hai cá thể rùa đầu to cùng một số cá thể động vật hoang dã khác cho Huỳnh Thị Kim Cương.
Tiến hành kiểm tra nhà của đối tượng Yến, lực lượng chức năng phát hiện thêm một cá thể rùa hộp trán vàng miền Trung.
Bị nuôi nhốt trái phép.
Cường đã từng bị công an tỉnh Quảng Nam phát hiện hành vi nuôi nhốt, buôn bán trái phép số lượng lớn động vật hoang dã.
Lên đến 126 cá thể gồm rắn hổ chúa, rùa.
Tuy nhiên thì thời điểm đó, đối tượng này chỉ phải nhận mức án tù treo.
Hành vi của Huỳnh Thị Kim Cương thể hiện thái độ ngang nhiên, coi thường pháp luật.
Thưa quý vị.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết đã phát hiện trên không gian mạng có trang web giả mạo.
Cổng dịch vụ công của Bảo hiểm xã hội Việt Nam với tên miền là dịchvu/công/bảohiểmxãhội.com.
Trang web giả mạo hiện đang sử dụng địa chỉ IP nước ngoài và nguy hiểm hơn là trên trang web này.
Có nội dung tự công nhận đây là trang web của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và đặc điểm nhận diện như là logo, giao diện và các chức năng có sự tương đồng lớn.
Với trang web chính thức của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi giả mạo, tránh gây hiểu lầm cho người dân, doanh nghiệp.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thực hiện báo cáo trang web giả mạo, đường link lừa đảo nêu trên.
Đến địa chỉ canhbao.ncsc.gov.vn gạch chéo của Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông.
Để đề nghị khóa chặn và cảnh báo sớm cho cộng đồng mạng.
Giúp người dân cảnh giác, không trở thành nạn nhân của các chiêu trò lừa đảo gây hậu quả đáng tiếc.
Hiện nay Cổng Dịch vụ Công Bảo hiểm xã hội Việt Nam chỉ có một tên miền và địa chỉ là.
Dịch vụ công bảo hiểm xã hội gov vn, trong cấu trúc tên miền có gov vn dành cho các cơ quan nhà nước.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam không sử dụng tên miền có cấu trúc .com, .vn hoặc .com mà trang web giả mạo đang sử dụng.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, đường dây hoạt động xuyên quốc gia cho vay lãi.
Nặng qua hình thức online lớn nhất từ trước đến nay vừa bị Công an Quảng Nam phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và các cục nghiệp vụ Bộ Công an, công an các địa phương trên cả nước điều tra triệt phá, số người vay tiền từ đường dây này lên đến hơn 1 triệu người.
Vấn đề đặt ra là vì sao vay tiền với lãi suất hơn 2.340% một năm, cao gấp hàng trăm lần lãi suất vay của các ngân hàng tổ chức tín dụng hợp pháp.
Nhưng mà nhiều người dân vẫn bị mắc bẫy của các đối tượng cho vay lãi nặng.
Nguyên nhân được lý giải ngay trong phóng sự sau đây.
Ứng dụng vay tiền chính được quảng cáo bên ngoài là lãi suất 0% một ngày, nhưng từ đây dẫn đến hơn 20 ứng dụng vay tiền liên kết khác lãi suất trung bình trên 2.340% mỗi năm.
Áp dụng cho mỗi gói vay là 7 ngày, tiền lãi được các đối tượng trừ thẳng vào số tiền gốc người vay đăng ký khi giải ngân.
Vay tiền online rất đơn giản, chỉ cần cài đặt một app ứng dụng vay tiền và tiến hành các bước theo hướng dẫn để vay tiền với thủ tục nhanh gọn.
Thế nhưng thực chất, ngay khi cài đặt ứng dụng này vào thì tất cả thông tin cá nhân, danh bạ điện thoại bị các đối tượng khống chế để ngay khi người vay chậm trả tiền thì sẽ sử dụng các biện pháp khủng bố, đe dọa, yêu cầu người vay phải nhanh chóng trả tiền.
Có đăng ký cái ứng dụng Click Vay trên CH lại khoảng đầu tháng 1 2023 thì vay nó thì cũng cho vay 2,5 triệu.
Thời gian vay là 7 ngày, có giải ngân em 1,2 triệu.
Thì sau 7 ngày á thì.
Sắp tới cái hạn thì bắt đầu có những số Zalo hoặc số điện thoại lạ, điện thoại bàn nó gọi tới để hướng dẫn em qua một cái ốp khác để vay để trả tiền cho cái ốp clip vay đó.
Thì ban đầu thì em vay khoảng 2 triệu thôi.
Nhưng mà cứ phải vay hết ứng dụng này ứng dụng khác trong cái thời gian đó để theo hướng dẫn của họ thì cuối cùng những số tiền phải trả sau này tới 100 triệu rồi.
Thì có đối tượng khi mà đến cái hạn mà chưa thanh toán kịp á, dùng nhiều Zalo hoặc là số điện thoại gọi điện đe dọa gia đình, đưa hình ảnh lên mạng xã hội Facebook rồi khủng bố đe dọa đủ hình thức đó.
Để che giấu hành vi cho vay lãi nặng, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn, các đối tượng thành lập hàng chục công ty ma, sử dụng hàng nghìn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền.
Các đối tượng chủ mưu cầm đầu người nước ngoài thông qua các công ty trung.

Và các công ty này trở thành công cụ để các đối tượng cho vay lãi nặng, rửa tiền, chuyển tiền trái phép ra nước ngoài.
Các công ty thanh toán sẽ sử dụng dịch vụ hỗ trợ chi hộ để giải ngân các khoản vay theo yêu cầu của các công ty đó.
Ngoài ra thì sử dụng cái giải pháp thu hộ để thu hồi các khoản tiền mà các người vay họ trả về.
Và công ty thanh toán thì sẽ làm chức năng là thu hộ các khoản tiền đó và giải ngân các khoản vay.
Trong quá trình mà mình thẩm định các công ty đó thì mình cũng chưa nhận biết được là các giao dịch đó nó bản chất như thế nào.
Thì công ty tôi mới đã là tiếp tay cho các cái đơn vị.
các đối tượng phạm tội khe thách triệt để không nhân mạng hoạt động phạm tội sử dụng các công ty ma
Các đối tượng phạm tội khai thác triệt để không gian mạng, hoạt động phạm tội sử dụng các công ty ma.
Các công ty trung gian thanh toán hoạt động hợp pháp để cho vay và thu hồi vốn nên ẩn danh đối với các số tiền thu lợi bất chính.
Các đối tượng sử dụng trên 5.000 tài khoản ngân hàng không chính chủ để luân chuyển dòng tiền phạm tội.
Qua đó tổ chức rửa tiền, sử dụng nhiều phương thức chuyển tiền trái phép.
Ra khỏi Việt Nam số tiền đặc biệt lớn như qua tiền ảo, kênh chuyển tiền trái pháp luật.
Với hành vi cho vay lãi nặng với số tiền 20.000 tỷ, thu lợi bất chính số tiền trên 8.000 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam với số tiền trên 5.000 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã khởi tố, bắt tạm giam 45 đối tượng liên quan để điều tra mở rộng.
Vụ việc thêm một lần nữa cảnh báo người dân có nhu cầu vay tiền nên tìm đến những kênh cho vay tại các ngân hàng.
Các tổ chức tín dụng hoạt động theo sự cho phép của pháp luật.
Cho vay hỗ trợ doanh nghiệp, bốn ngân hàng thương mại nhà nước đã có mức lãi suất huy động thấp nhất trong khoảng một năm qua.
Theo biểu lãi suất mới nhất, các ngân hàng thương mại cổ phần, Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Ngoại thương Việt Nam Vietcombank, Công thương Việt Nam Vietinbank và Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank.
Kéo lãi suất huy động kỳ hạn 1 và 2 tháng từ 3,4% một năm xuống 3,3% một năm.
riêng agribank lãi suất tiền gửi cơ quan công an đã có mức lãi suất huy động thấp nhất trong khoảng một năm qua

Năm. Với loại tiền gửi online, Vietcombank giảm lãi suất huy động kỳ hạn một tháng từ 3,6% một năm xuống 3.

Một năm, 6 tháng và 9 tháng từ 5,2% một năm xuống 5,1% một năm.
BIDV giảm lãi suất kỳ hạn một tháng từ 4% một năm xuống 3,6% một năm, 6 tháng từ 5,6% một năm còn 5,3% một năm.
Lãi suất cao nhất tại các ngân hàng này giữ ở mức 6,3% một năm cho các khoản tiền gửi kỳ hạn từ 12 tháng.
Các chuyên gia dự báo lãi suất huy động có thể tiếp tục rơi từ nay đến cuối năm để xuống mức 6,5 đến 6,8% một năm.
Thông tư 06 vừa được Ngân hàng Nhà nước ban hành và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 tới đây với nhiều điều kiện để khách vay có thể tiếp cận vốn được đổi mới theo hướng thông thoáng, dễ dàng hơn.
Đáng chú ý là thông tư 06 đã bổ sung quy định tổ chức tín dụng được xem xét, quyết định cho khách hàng vay để trả nợ khoản vay tại tổ chức tín dụng khác với mục đích vay phục vụ nhu cầu đời.

Cụ thể, ngân hàng được xem xét quyết định cho khách hàng vay để trả nợ khoản vay tại ngân hàng khác với mục đích vay phục vụ nhu cầu đời sống như mua nhà, mua ô tô.
Theo quy định hiện hành, khách hàng chỉ được vay để trả nợ khoản vay tại nhà băng khác đối với khoản vay phục vụ sản xuất kinh doanh, không áp dụng đối với khoản vay phục vụ nhu cầu đời sống.
Theo đó, với quy định trên, khách hàng hoàn toàn có thể đến ngân hàng B đề xuất nhu cầu vay vốn để trả nợ trước hạn cho khoản vay mua nhà mà khách hàng đang vay tại ngân hàng A.
Như vậy, khách hàng dễ dàng tiếp cận khoản vay mới với mức chi phí thấp hơn, được tiếp cận và sử dụng thêm các dịch vụ mới.
Đến nửa đầu tháng 7, cả nước đã xuất gần 4,5 triệu tấn gạo, thu về gần 2,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 28% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo đó, từ đầu năm đến ngày 15 tháng 7, bình quân mỗi tấn gạo xuất đi có giá trị hơn 530 đô la Mỹ một tấn.
Tăng hơn 40 usd mỗi tấn so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Ba thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam đều nằm ở châu Á, gồm Philippines, Trung Quốc và Indonesia.
Hoạt động xuất khẩu sang ba thị trường chủ lực đều có tăng trưởng khả quan so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi.
Liên quan đến thông tin, Tổng cục Ngoại thương Ấn Độ đã ra thông báo về việc cấm xuất khẩu tất cả các loại gạo trắng thường.
Cục xuất nhập khẩu, Bộ Công Thương đánh giá việc Ấn Độ ban hành chính sách hạn chế hoạt động xuất khẩu gạo.
Sẽ tác động đến thị trường thương mại gạo toàn cầu.
Do đó, cục này đã khẩn trương có văn bản gửi các thương nhân kinh doanh xuất khẩu gạo và Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Đề nghị Hiệp hội Lương thực Việt Nam tăng cường đôn đốc các hội viên, đặc biệt là các doanh nghiệp lớn.
Giữ vai trò dẫn dắt như Tổng công ty Lương thực miền Bắc, Tổng công ty Lương thực miền Nam.
Tổ chức thu mua và tiêu thụ thóc, gạo hàng hóa, bảo đảm lợi ích cho người trồng lúa theo chính sách hiện hành.
Quý vị thân mến, hơn 10 năm qua.
Nhờ phong trào tiết kiệm mỗi ngày 1.000 đồng để nuôi heo đất của cán bộ đảng viên và nhân dân huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Hàng trăm hộ dân trên địa bàn đã được sống trong ngôi nhà mới, có sinh kế để vươn lên thoát nghèo.
Đàn dê 7 con này là thành quả của gia đình ông Phan Công Thành ở xã Quảng Hiệp, huyện Cư Mờ Ga.
Sau khi được nhận một cặp dê giống từ cuối năm hai nghìn.
Sau đó gia đình ông tiếp tục được hỗ trợ 40 triệu đồng để xây nhà đại đoàn kết.
Thêm 4 con dúi giống. Tổng giá trị hỗ trợ là 53 triệu đồng, được trích từ phong trào nuôi heo đất tiết kiệm của xã.
Đây là sinh kế để gia đình vươn lên thoát nghèo.
Hồi trước là coi như là rất là khó khăn, hồi cái thời kỳ coi như con cái nó đâu.
Thì hồi là đất đai nó còn nhiều, bán đất để đi chữa bệnh cho con.
Thì bây giờ sau trong thời gian mà bên mặt trận có hỗ trợ một số vốn để gia đình coi như phát triển kinh tế.
Thì hiện bây giờ gia đình cũng tạm thời ổn định.
Từ 11 năm trước.
Xã Quảng Hiệp, huyện Cư Mờ Ga đã là xã đầu tiên phát động phong trào nuôi heo đất tiết kiệm.
Trên bàn làm việc của mỗi cán bộ, đảng viên, công chức viên chức, người lao động đều có một con heo đất.
Mỗi ngày, mọi người đều cố gắng tiết kiệm ít nhất 1.000 đồng để giúp cho người nghèo.
Trước đây, số hộ nghèo, cận nghèo của xã từ 40% nay chỉ còn gần 14%.
Những năm trở lại đây đấy thì cứ hàng năm là cái ngày 17 tháng 10 là chúng tôi tổ chức cái lễ đập heo đất.
Qua cái buổi lễ đập heo đất đó thì nguyên cán bộ, đảng viên và nhân dân trong xã Quảng Hiệp là chúng tôi thu được trên dưới là 100 triệu đồng.
Ngoài ra là có các cái doanh nghiệp đứng chân trên địa bàn.
Và cả các cái doanh nghiệp là không có đứng chân trên địa bàn.
Nhưng khi thấy cái phong trào của chúng tôi, họ đến, họ tham gia và họ ủng hộ rất là nhiều.
Đến nay, phong trào nuôi heo đất tiết kiệm đã lan rộng trên địa bàn huyện Cư Mờ Ga.
Sau nhiều năm triển khai thực hiện.
Nuôi được hơn 12.500 heo đất với tổng số tiền hơn 4,2 tỷ đồng.
Qua đó giúp cho hơn 400 hộ dân xây dựng sửa chữa nhà đại đoàn kết.
Có mô hình sinh kế chăn nuôi, giúp hàng trăm hộ nghèo, học sinh nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mùa khô thường thường là cái cây cối nó rất là ít phát triển.
Cho nên là chúng tôi chủ yếu tập trung vào vận động để nuôi heo đất.
Và bắt đầu khi mà đập heo đất xong là chúng tôi dự trữ cái tiền đó và khảo sát.
Đầu mùa mưa là chúng tôi triển khai con giống cho các hộ.
Khi mà các cây cối nó lên.
Như lá keo rồi các loại lá phục vụ cho con dê và con dúi là nó lên rất là tốt.
Nó đảm bảo được cái chất lượng hơn.
Sẽ làm sao đó thì sẽ nhân rộng lan tỏa đến tất cả các hộ dân.
Rồi nhiều hộ cũng từ cái nguồn này thì đã vươn lên, tức là thoát nghèo.
Qua đó thì cũng đã tham gia tốt các phong trào ở địa phương.
Như phong trào là toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Hoặc là các cái phong trào.

Cái nếp sống văn hóa.
Phong trào 1.000 đồng nuôi heo đất mỗi ngày cũng đã lan tỏa đến các tầng lớp nhân dân trong huyện Cư Mờ Ga.
Số lượng heo đất được nuôi luôn tăng từng năm và số tiền ngày càng tăng.
Là người đã được nhận hỗ trợ từ phong trào nuôi heo đất.
Dù có khó khăn, nhưng mỗi ngày gia đình ông Thành vẫn trích vài nghìn đồng nuôi heo đất để hỗ trợ những người khó khăn hơn.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong bản tin Kinh tế phương Nam. Kim Thạch xin.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản phản hồi đề nghị của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Về tạm dừng giao dịch khu đất số 132 Bến Vân Đồn, quận.
Tư.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Phan Văn Mãi đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Tư pháp, Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Văn phòng đăng ký đất đai thành phố và Ủy ban Nhân dân quận 4 khẩn trương thực hiện yêu cầu tại công văn của cơ quan cảnh sát điều tra.
Về tạm dừng giao dịch khu đất số 132 Bến Vân Đồn, quận 4.
Trước đó, ngày 28 tháng 6 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam, khám xét đối với Trương Thanh Phong, nguyên tổng giám đốc, Trần Văn Vẹn.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Trần Bảy, nguyên trưởng phòng kế hoạch chiến lược Tổng Công ty Lương thực miền Nam.
Vinafood 2 về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Ba cá nhân này đã có hành vi vi phạm pháp luật trong việc quản lý, sử dụng khu đất diện tích 7.619,8 m2.
Tại địa chỉ 132 Bến Vân Đồn, phường 6, quận 4.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Sau nhiều năm thi công, dự án đường song hành cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây bước vào giai đoạn hoàn thành.
Dự kiến là đến cuối tháng 7 năm 2023, một phần đường song hành cao tốc trên sẽ được thông xe.
Dự án đường song hành cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây có tổng mức đầu tư 870 tỷ đồng với chiều dài 3 km.
Dự án này kết nối với nhiều khu dân cư trên đường song hành.
Góp phần giảm tải cho đoạn cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây kết nối với nút giao An Phú.
Sau 4 năm tạm dừng thi công, nhà thầu dự án này đang tập trung nhân lực, vật lực để đưa dự án thông xe vào cuối tháng 7 này.
Hiện chỉ còn khoảng 200 mét, đoạn từ Nguyễn Thị Định, Mai Chí Thọ là chưa hoàn thành.
Tuy nhiên, chủ đầu tư và các đơn vị liên quan sẽ tiếp tục làm việc.
Sớm có mặt bằng sạch để triển khai thi công trong thời gian tới.
Theo vụ thị trường châu Âu, châu Mỹ.
Bộ Công Thương, Phó Chủ tịch điều hành phụ trách nguồn cung hàng dệt may và hàng tiêu dùng nhanh của tập đoàn Walmart.
Là ông Avinash Gupta sẽ dẫn đầu tham dự chuỗi sự kiện kết nối các nhà cung ứng quốc tế Việt Nam International Sourcing năm 2000.
Theo đó, tập đoàn này sẽ tìm kiếm đối tác ở 6 ngành hàng gồm quần áo và phụ kiện, giày dép, hàng dệt may và phụ kiện.
Điện tử gia dụng, đồ nội thất, thực phẩm và hàng tiêu dùng.
Phía Walmart thông tin những yếu tố quan trọng nhất khi đánh giá.
Nhà cung cấp tại Việt Nam là năng lực, khả năng cung ứng, phát triển bền vững.
Bên cạnh Walmart, nhiều tập đoàn bán lẻ khác như Amazon, AES của Mỹ, Carrefour, Decathlon của Pháp.
Aeon, Uniqlo của Nhật Bản và khoảng 150 đoàn thu mua quốc tế đến từ 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đến sự kiện để tìm kiếm đối tác mua hàng trong nhiều lĩnh vực như dệt may, giày dép, thực phẩm.
Đồ gia dụng và nội thất, công nghiệp hỗ trợ.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Vừa phát hiện bắt giữ đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép thuốc lá nhập lậu.
Trước đó, vào chiều ngày 25 tháng 7 năm 2023, Công an phường 11 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Trong lúc tuần tra trên đoạn đường 30 tháng 4 thuộc khóm 4, phường 11, thành phố Cao Lãnh.
Thì phát hiện xe mô tô biển kiểm soát 67F4 2685 có dấu hiệu khả nghi nên ra hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, người điều khiển xe là Mai Thị Nguyệt, sinh năm.
1961, ngụ xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, đang chở 1.490 gói thuốc lá điếu ngoại nhập lậu các loại.
Gồm 250 gói Nelson, 500 gói Hero và 740 gói Jet.
Tại cơ quan công an, Nguyệt khai nhận chở thuê số thuốc lá trên từ xã Phong Mỹ, huyện Cao Lãnh.
Đem qua xã Mỹ Hiệp, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang thì bị phát hiện.
Từ sau đại dịch Covid-19, dòng khách MICE tới thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều dấu hiệu khởi sắc.
Ngành du lịch thành phố đang tiếp tục nỗ lực để thu hút khách du lịch MICE.
Đặc biệt là thời điểm cuối năm vốn được cho là mùa cao điểm của dòng khách này.
Mới đây, du lịch thành phố Hồ Chí Minh đã đón đoàn khách MICE gần 500 người đến từ Ấn Độ.
Với chính sách mở cửa tích cực của chính phủ.
Ấn Độ và nhu cầu du lịch lớn của thị trường đông dân thứ hai thế giới này.
Các doanh nghiệp du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động nắm bắt thị hiếu và xây dựng sản phẩm.
Để thu hút khách du lịch Ấn Độ, trong đó khách MICE chiếm tỷ lệ lớn.
Lý do chọn Việt Nam là điểm đến lần này là vì Việt Nam là một đất nước tươi đẹp.
Tôi muốn các đại lý, nhân viên của mình đến để mở rộng tầm mắt.
Tôi cảm thấy rất hài lòng với lựa chọn này vì Việt Nam quả thực rất đẹp.
Thống kê số liệu của Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy, 7 tháng đầu năm 2024.
Khách quốc tế đến thành phố đạt hơn 2,3 triệu lượt khách.
Tăng hơn 208% so với cùng kỳ năm ngoái, đạt 47,2% so với kế hoạch.
Một trong những đóng góp quan trọng vào thành quả đó là du lịch MICE.
Nhờ sự phục hồi nhanh và chuyển mình mạnh mẽ.
Du lịch MICE cũng được ngành du lịch thành phố xác định là một trong bảy sản phẩm du lịch đặc trưng.
Nhiều tiềm năng cần đẩy mạnh khai thác trong chiến lược phát triển du lịch.
Dù có lợi thế về cảnh quan, văn hóa, ẩm thực hay cơ sở vật chất như số lượng lớn về buồng, phòng, khách sạn.
Song theo đại diện các đơn vị lữ hành, ngành du lịch thành phố vẫn còn nhiều việc phải làm.
Để phát triển tệp khách này theo đúng tiềm năng và thế mạnh sẵn có.
Du lịch thành phố Hồ Chí Minh cần có hỗ trợ nhiều hơn đối với du khách, có nhiều dịch vụ, điểm đến.
Cơ sở hạ tầng tốt hơn, nhiều lựa chọn hơn về mua sắm.
Hiện tại ở Việt Nam, các lựa chọn về dịch vụ giải trí, mua sắm còn quá ít so với Thái Lan hay Singapore.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều chương trình nhằm khai thác hiệu quả hơn dòng khách MICE.
Bên cạnh việc ưu tiên cải thiện chất lượng sản phẩm, dịch vụ và các cơ sở lưu trú.
Sở Du lịch thành phố còn ban hành chính sách du lịch MICE thành phố Hồ Chí Minh với nhiều điều kiện ưu đãi.
Chương trình đón tiếp nồng hậu.
Từ việc rà soát, bóc gỡ tờ rơi quảng cáo cho vay tiền nhanh dán trên cột điện từ nhà dân.
Công an tp Hcm đã triệt phá bóc gỡ nhiều đường dây cho vay lãi nặng.
Với lãi suất là lên đến gần 700% một năm.
Và nhiều giải pháp quyết liệt nhằm phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm hoạt động tín dụng đen.
Đã mang lại nhiều hiệu quả rõ rệt.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tình trạng tờ rơi quảng cáo vay tiền nhanh.
Rao vặt sai quy định xuất hiện tràn lan trên các trụ điện, trạm xe buýt.
Cột đèn chiếu sáng tường nhà, gây mất mỹ quan đô thị.
Ảnh hưởng an ninh trực tự xã hội khiến dư luận rất bức xúc.
Trước thực trạng trên, Ban chỉ đạo 138 tp Hcm đã chỉ đạo đồng loạt các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Ra quân tuyên truyền vận động người dân tham gia bóc gỡ.
Tẩy xóa sản phẩm quảng cáo sai quy định, vay tiền nhanh, bôi bẩn phố phường.
Qua đấu tranh với tội phạm tính dụng đen.
Công an tp hcm nhận thấy thủ đoạn các đối tượng thường sử dụng để tiếp cận người dân có nhu cầu vay tiền.
Là dán tờ quảng cáo, phát tờ rơi trên khắp tuyến phố, tập trung ở nhiều tuyến đường hẻm.
Các tờ quảng cáo trái phép này có nội dung như cho vay tiền góp giải ngân trong 20 phút.
Cho vay nhanh gọn, uy tín, bảo mật, cho vay không cần thế chấp, lãi suất thấp, alo là có tiền.
Từ những lời quảng cáo này, nhiều người dân gặp khó khăn về tài chính đã điện thoại cho các đối tượng.
Từ đó rơi vào bẫy tín dụng đen. Tôi cũng xin đề nghị về công an là có một cái biện pháp nào quyết liệt để là coi như triệt để cái tín dụng xã hội đen này. Đó. Và đồng.
Thời giúp cho người dân yên tâm. Ví dụ như một cây cột điện từ đêm tới sáng, chiều hôm đó là đã tháo gỡ rồi, sáng lại lại dán đầy trên cột điện hết. Đó, từ chỗ đó hả, người dân rất là bức xúc. Đó, thì cũng mong các cấp chính quyền, lãnh đạo địa phương, công an, đấy, cùng chung tay vô, đó, triệt để. Thông qua hoạt động này, chính quyền địa phương cũng kêu gọi các ban ngành đoàn thể.
Cùng toàn thể tầng lớp nhân dân nói không với tín dụng đen.
Bằng việc cùng chung tay xóa nạn quảng cáo tín dụng đen đang tràn lan và len lỏi trên từng con đường.
Tuyến phố, ngõ hẻm vừa gây mất mỹ quan đô thị, vừa gây nên tình trạng phức tạp về an ninh trật tự.
Quận đang phát động phong trào trong nhân dân, trong đoàn viên, hội viên là kịp thời phát hiện các cái.
Đối tượng có các hành vi cho vay nặng lãi, dán vẽ các quảng cáo liên quan đến tín dụng đen.
Cái công tác tuyên truyền cũng được quận rất là quan tâm, có những cái thông tin tuyên truyền quận cũng.
Kịp thời tổ chức tuyên truyền đến nhân dân trong công nhân ở các công ty, đặc biệt là công nhân ở.
Các khu nhà trọ để tiếp cận, để biết được những phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Này để góp phần phòng tránh cái tín dụng đen len lỏi vào đời sống của người dân.
Hoạt động này có sự hưởng ứng của đại diện cấp ủy chính quyền địa phương, đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Hội cựu chiến binh cùng hàng chục ngàn đoàn viên thanh niên, học sinh, sinh viên, người dân.
Trong đó, Đoàn Thanh niên Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã phát huy vai trò quan trọng trong việc.
Kết nối các cơ sở đoàn, vận động đoàn viên thanh niên trong và ngoài lực lượng công an cùng tham gia.
Từ đó tạo nên sức lan tỏa lớn. Những buổi ra quân với hàng ngàn đoàn viên thanh niên.
Học sinh, sinh viên, các tầng lớp nhân dân tham gia hưởng ứng với khí thế và quyết tâm cao.
Sau khi tiến hành bóc gỡ, xóa các quảng cáo trái phép, khôi phục lại mỹ quan đô thị.
Ban chỉ đạo 138 cấp quận huyện thành phố Thủ Đức sẽ giao chính quyền địa phương và các tổ chức.
Chính trị xã hội, chịu trách nhiệm quản lý giám sát, không để các đối tượng tái diễn hành vi gián.
Về quảng cáo sai quy định. Lực lượng công an tp Hcm tiếp tục truy xét các nhóm đối.
Tượng hoạt động tín dụng đen từ thông tin các tờ quảng cáo để xử lý triệt để nghiêm theo quy định.